Video ngắn cũng đặt ra những vấn đề rất lớn, ví dụ như chứng nghiện hành vi.
Những nghiên cứu trên thế giới cũng chỉ ra rằng chứng nghiện hành vi về mạng xã hội nói chung.
và video ngắn nói riêng đã trở nên ngày càng phổ biến hơn.
Và chứng nghiện hành vi thường được thể hiện rất rõ thông qua hành vi sử dụng của trẻ.
Hành vi duy nhất là lướt thông tin.
Nó liên quan đến cái cũng có những cái nghiên cứu chứng minh về cái sự thay đổi của dopamine trong cơ thể.
Đấy là một cái hormone cho cơ thể và khi mà chúng ta cứ tìm kiếm thông tin.
Và cái dopamine đó sẽ có những cái thay đổi.
Và khi mà chúng ta dừng ở một cái clip nào đó dài hơn thì.
Và chúng ta cảm thấy thích thú với cả.

Điều này nó dẫn đến cái sự phụ thuộc của người dùng.
Nói chung, đặc biệt là trẻ em nói riêng.
Đối với các clip ngắn, chúng ta sẽ dành rất là nhiều thời gian.
Chỉ để tìm kiếm những cái trải nghiệm tốt hơn.
Những cái cảm xúc cao hơn so với cả những cái gì mà chúng ta đã tìm thấy.
Khi chúng ta nói đến cái câu chuyện là nghiện hoặc là phụ thuộc mạng xã hội.
Thì các nghiên cứu hoặc là các nhà tâm lý học.
hay là các nhà tâm lý học các nhà tâm lý học các nhà tâm lý học
Thì họ đã có những cái công cụ đo lường để đo xem là.
Để xác định người nào là một người nghiện mạng hoặc người nào là người không nghiện.
hoặc đối với những người nghiện thì người nào nghiện nặng người nào nghiện nhẹ
và người nào nghiện ở mối trung bình
Hiểu một cách đơn giản thôi, đó là nghiện mạng là một cái tình trạng.
Mà chúng ta khó từ bỏ, hoặc là nếu như mà chúng ta không sử dụng mạng xã hội.
Chúng ta sẽ cảm thấy khó chịu, bứt rứt.
Nếu như mà trong vòng một ngày hoặc trong vòng một tuần.
Mà chúng ta không sử dụng mạng, không được tiếp cận đến mạng.
Mà chúng ta có những cảm giác như vậy.
Thì theo tôi đánh giá thì những người đó đang có biểu hiện của nghiện mạng.
Bên cạnh những cái cảm xúc bứt rứt khó chịu.
Thì những cái người mà sử dụng mạng mà có những cái biểu hiện như là.
Vì chán ăn hay vì ngại giao tiếp hay là khó ngủ, mất ngủ.
Hay là các bạn ấy khó giải tỏa những cái cảm xúc tiêu cực ở trong người ấy.
Thì đấy cũng là một trong những cái biểu hiện của nghiện mạng ở mức độ cao.
Video ngắn được xem là một trào lưu.
Một xu hướng về nội dung số không thể đảo ngược.
Thực tế thì nó đã được chứng minh bằng số lượng người dùng khổng lồ.
Và liên tục gia tăng trong những năm vừa.
Qua trên các nền tảng cung cấp video ngắn như TikTok, Facebook hay YouTube.
Một số nhà cung cấp đã sử dụng những cái tính năng.
Hoặc là những cái công nghệ nhân tạo AI.
Trong cung cấp những cái trải nghiệm tốt hơn cho người dùng.
Đó là cái mong đợi của phía nhà cung cấp.
Thì tất nhiên đấy là ưu tiên của nhà cung cấp thôi.
Ai cũng, bất kỳ một nhà cung cấp nào cũng mong muốn rằng.
Người dùng sẽ có những cái trải nghiệm tốt hơn đối với cả sản phẩm của mình.
Và qua đó thì thu hút sự sử dụng của người dùng đó.
Tuy nhiên thì nó cũng sẽ dẫn đến cái việc là làm tăng cái tính phụ thuộc.
Của người dùng đối với các cái clip ngắn nói riêng và những cái và mạng xã hội nói chung.
Theo một số nhà nghiên cứu, thói quen xem.
Hoặc có thể gọi là tiêu thụ quá nhiều video ngắn.
Sẽ khiến người dùng ngày càng giảm sự chú ý.
và khả năng tập trung.
Bên cạnh đó, thói quen này cũng gây ra tâm lý ngại những công việc cần nhiều thời gian.
Thậm chí ngại cả những cuộc hội thoại dài với người thân, bạn bè.
Chúng ta có thể thấy rằng là có rất nhiều trường hợp.
Từ bỏ các hoạt động.
Nó cũng liên quan đến những việc mà thay đổi hormone.
Hay là những cái hợp chất dẫn truyền trong cơ thể.
Nhiều hơn là trải nghiệm ở trong đời sống thực.
Bởi vì theo thói quen các bạn luôn muốn là có những cái gì đấy.
Nó tổng quát, nó ngắn gọn.
Thế nên là cũng có thể nó có thể dẫn dẫn tới những cái việc là.
Và xây dựng các mối quan hệ một cách đầy đủ.
Đấy là cái mà chúng tôi đang rất là lo lắng.
Về cái ảnh hưởng thực tế của những cái trải nghiệm clip ngắn.
Đó ở trên mạng xã hội.
Nếu như những cái con người mà các bạn follow.
Mà là một cái hình ảnh rất là.
Tốt, hình ảnh mà mang lại cái sức sống cho cộng đồng.
Thì đấy là một cái điều mà chúng ta nên khuyến khích.
Nhưng mà nếu như mà những cái hình ảnh, những cái con người đó.
Mà thể hiện cho một cái lối sống tiêu cực.
Một cái lối sống mà.
Lối sống ích kỷ chẳng hạn.
Hoặc là một cái lối sống nó xa rời thực tế.
Thì sẽ khiến các bạn trẻ là gần như là bạn ý hoang mang về bản thân mình.
Bạn ấy sẽ không biết là bản thân mình sẽ theo cái hình tượng nào.
Hoặc là các bạn ý sẽ dễ nảy sinh ra những cái cảm xúc tiêu cực.
Chẳng hạn như.
Với những cái người mà luôn luôn ở trên mạng.
Chia sẻ những cái cuộc sống rất là.
Sang chảnh, một cuộc sống rất là sung túc.
Và dường như các bạn ấy thấy rằng là những người này.
Nếu mà đi chơi như vậy thì thời gian đâu để làm việc, đúng không?
Thế thì rõ ràng các bạn ấy sẽ nảy sinh những cái cảm giác như là ghen tị.
Hoặc là đố kỵ chẳng hạn.
Và từ cái sự đố kỵ ghen tị đó.
Thì khiến cho các bạn thì sẽ có những cái cảm xúc tiêu cực.
Nếu như ban đầu mình đặt ra cái câu chuyện đấy là.
Dùng mạng xã hội để chúng ta giải tỏa cảm xúc.
Chúng ta giải tỏa căng thẳng.
Thì rõ ràng là khi các bạn ấy sử dụng mạng xã hội.
Nó lại có cái tác dụng ngược.
Tức là các bạn ấy ôm những cái tiêu cực, những điều không hay.
Và trong cái đời sống của mình.
Theo nhiều nghiên cứu trên thế giới.
Thuật toán đề xuất bởi hệ thống trí tuệ nhân tạo siêu mạnh.
Và siêu thông minh do TikTok cũng như Facebook thiết kế.
Chính là một trong những nguyên nhân khiến người dùng bị nghiện.
Điều rất đáng lo ngại là thuật toán đề xuất gợi ý.
Của các nền tảng cung cấp video ngắn.
Khiến cho tâm trí con người, đặc biệt là trẻ em.
Bị tiếp thu kiến thức một cách vô thức.
Nó nguy hiểm như một canh bạc.
Bởi nếu may mắn, những đề xuất sẽ gợi ý cho người dùng.
Những nội dung giúp thay đổi bản thân theo chiều hướng tích cực.
Còn nếu không, nó có thể dẫn dắt người dùng.
Đến những nội dung gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe tinh thần.
Thậm chí có thể dẫn đến những hành vi tiêu cực.
Như tự làm tổn hại bản thân.
Vì vậy, rõ ràng gia đình, cha mẹ.
Nên là người đồng hành, có trách nhiệm với con em mình.
Làm sao để con em mình sử dụng internet, mạng xã hội?
Một cách an toàn và có ý thức.
Chương trình An ninh mạng tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.